Hôm nay ngày 2 tháng 9 là ngày kỷ niệm 73 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngày hai tháng 9 năm 1945, trên lễ đài lớn tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Chủ tịch Hồ Chí Minh thay mặt chính phủ lâm thời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đọc bản tuyên ngôn độc lập, tuyên bố với quốc dân đồng bào cả nước và toàn thể nhân loại trên thế giới.
Bắt đầu từ nay, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã ra đời.
Với ý nghĩa và tầm vóc lớn lao đó, ngày 2 tháng 9, ngày Quốc khánh của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã trở thành một ngày hội lớn của toàn dân tộc.
Tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được.
Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc.
Bản tuyên ngôn độc lập ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Đã mở ra một kỷ nguyên mới trên đất nước ta, trở thành nhà nước độc lập đầu tiên trong hệ thống thuộc địa thế giới.
Thiết lập chính quyền công nông đầu tiên ở khu vực Đông Nam châu Á. Là những ngày của cách mạng Pháp Pháp
Trong suốt 73 năm qua, những tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong bản tuyên ngôn độc lập ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Trở thành sức mạnh to lớn của toàn dân tộc Việt Nam, đưa đất nước vượt qua nhiều khó khăn, thách thức.
Giữ vững độc lập chủ quyền, xây dựng và phát triển.
Đạt được nhiều thành tựu quan trọng trên hầu hết các lĩnh vực.
Ngày 2 tháng 9 năm 2018, kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh Việt Nam.
Mỗi người Việt Nam dù đang bất kỳ nơi đâu cũng không khỏi xúc động bồi hồi khi nhớ lại khí thế đầy hào hùng.
Sôi sục và náo nức của những ngày đầu cách mạng, đặc biệt là ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 1945 lịch sử.